Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân, thì trong ngày thi đầu tiên của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Các địa phương đều bảo đảm các khâu trọng yếu của kỳ thi, đặc biệt là việc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020, toàn thành phố Hải Phòng có hơn 18.580 thí sinh đăng ký dự thi.
Tại 41 điểm thi với 794 phòng thi.
Các hội đồng thi đã huy động hơn 1.580 cán bộ coi thi, hơn 260 cán bộ giám sát, khoảng 600 nhân viên phục vụ.
Công tác in sao đề thi được bảo đảm an toàn, bảo mật tuyệt đối.
Tại Nghệ An, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020, toàn tỉnh có 61 hội đồng thi với hơn 1.400 phòng thi.
Ở mỗi điểm thi đều phải chuẩn bị 5 phòng thi dự phòng trong trường hợp phải thực hiện giãn cách.
Để chuẩn bị cho kỳ thi năm nay, tỉnh Nghệ An đã huy động gần 5.000 người làm công tác coi thi.
Trước khi kỳ thi diễn ra, tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các lực lượng chức năng phun khử trùng toàn bộ các điểm thi.
Và yêu cầu các điểm thi trang bị đầy đủ khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn và đo thân nhiệt cho toàn bộ thí sinh trước mỗi môn thi.
Còn tại Phú Thọ, có 13.808 thí sinh dự thi trung học phổ thông năm nay.
Trong số các thí sinh dự thi không có thí sinh nào thuộc diện từ F1 liên quan đến dịch COVID-19 phải thực hiện các biện pháp cách ly.
Tuy nhiên, để bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn trong thời điểm dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Các thí sinh đã được thông báo đến sớm hơn để thực hiện đo thân nhiệt, rửa tay và bắt buộc đeo khẩu trang.
Kỳ thi năm nay, tỉnh Phú Thọ có 37 điểm thi với hơn 620 phòng thi, hơn 2.000 cán bộ giáo viên tham gia coi thi.
Ngoài ra, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã điều động 113 cán bộ về làm nhiệm vụ kiểm tra công tác coi thi tại địa phương.
Cùng với hàng nghìn thí sinh trên cả nước, gần 14 thí sinh tại tỉnh Lâm Đồng.
Bước vào ngày thi đầu tiên của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Kỳ thi năm nay diễn ra trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Vì thế, tại 39 điểm thi trên địa bàn toàn tỉnh đã chuẩn bị đầy đủ khẩu trang, thiết bị y tế dự phòng.
Ngoài 559 phòng thi chính thức, Ban chỉ đạo kỳ thi cũng bố trí hơn 250 phòng thi dự phòng để chủ động các tình huống đột xuất.
Đảm bảo không có đơn vị nào có thí sinh phải đi đến điểm thi quá 20 km.
Ngoài ra, thí sinh và người coi thi phải thực hiện nghiêm các quy định phòng dịch trong tổ chức kỳ thi.
Tất cả các thí sinh ở 35 điểm thi đều phải đeo khẩu trang và được kiểm tra thân nhiệt trước khi vào phòng thi.
Nhờ chủ động các phương án đưa đón thí sinh ở xa đến từng điểm thi.
Nên hầu hết các thí sinh trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã có mặt từ sớm tại các điểm thi để làm thủ tục theo quy định.
Trước khi vào khu vực thi, tất cả thí sinh đều được kiểm tra sức khỏe.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín đầy đủ.
Như đo thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay, tỉnh Lào Cai có 6.370 thí sinh đăng ký dự thi.
Tại 18 điểm thi với 274 phòng thi.
Còn tại Tuyên Quang, trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Toàn tỉnh đã có hơn 8 thí sinh đăng ký dự thi với 29 điểm thi, 370 phòng thi.
Ban chỉ đạo kỳ thi của tỉnh cũng đã huy động hơn 1.300 thành viên tham gia công tác coi thi.
Qua rà soát, tỉnh Tuyên Quang không có cán bộ, giáo viên và thí sinh.
Thuộc nhóm đối tượng F0, F1, F2.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các điểm thi trên địa bàn đều đã được phun thuốc khử khuẩn phòng thi và khuôn viên nhà trường.
Toàn bộ thí sinh và cán bộ, giáo viên làm công tác coi thi đều được kiểm tra thân nhiệt.
Rửa tay sát khuẩn, đeo khẩu trang y tế trước khi vào phòng thi.
Các thí sinh được bố trí ngồi giãn cách theo đúng quy định.
Tại Đắk Lắk, do phải thực hiện giãn cách xã hội đối với thành phố Buôn Ma Thuột.
Nên tỉnh này đã chia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 thành hai đợt.
Đợt 1, sáng nay có hơn 14.000 thí sinh của 14 huyện thị xã đã đến 23 điểm thi.
Để thực hiện thi môn ngữ văn đầu tiên trong sáng nay.
Năm nay, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đối với tỉnh Đắk Lắk.
Diễn ra trong bối cảnh toàn tỉnh phải đối mặt với dịch bạch hầu và dịch covid 19.
Các điểm thi đều phải thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Vừa bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh.
Riêng hơn 5.300 thí sinh thuộc khu vực thành phố Buôn Ma Thuột.
Sẽ được tổ chức thi vào đợt 2 trong thời gian tới.
Cùng với cả nước bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Tại Cần Thơ đã có hơn 10.000 thí sinh bước vào ngày thi đầu tiên.
Với hai môn thi là ngữ văn và toán.
Kỳ thi diễn ra trong dịch Covid-19.
Vì thế tất cả các thí sinh dự thi đều phải đeo khẩu trang và đo thân nhiệt.
Tại các điểm thi, hầu hết các thí sinh đều đến làm thủ tục đúng giờ.
Nghiêm túc, chấp hành đúng yêu cầu phòng dịch.
kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Cần Thơ bố trí 24 điểm thi với tổng số 464 phòng thi.
Tổng số cán bộ làm công tác coi thi tại 24 điểm là hơn 1.700 người.
Đồng thời còn có 1.100 phòng thi dự phòng và 72 cán bộ coi thi dự phòng.
Sáng nay, gần 11.000 thí sinh tại Quảng Bình bước vào môn thi đầu tiên.
Của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tất cả các thí sinh khi đến các điểm thi đều đeo khẩu trang và đo thân nhiệt.
Rửa tay sát khuẩn.
Khi vào phòng thi, các thí sinh được bố trí ngồi đúng khoảng cách quy định.
Để bảo đảm phòng chống dịch bệnh.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình.
Trong buổi thi môn văn sáng nay, toàn tỉnh có hơn 10.550 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó có 72 thí sinh vắng mặt nhưng đều là những thí sinh tự do.
Trong đó có 4 thí sinh không dự thi do bị tai nạn.
Và 12 thí sinh buộc phải cách ly do dịch covid 19.